nhưng cũng không thể thay đổi được kết quả

các em này có hoàn cảnh bị mùa côi bại não chẳng có kỹ tâm thần tự kỹ bị đau
Ở đây, công việc cũng khá vất vả, không lương, chỉ có một hỗ trợ ít ỏi kinh phí để phục vụ sinh hoạt cá nhân.
Nhưng các bảo mẫu và các tình nguyện viên vẫn cảm thấy rất vui.
Các em khi mà bị bỏ rơi thì là mang theo trong người rất là nhiều bệnh cùng một lúc.
Khi tôi đến đây thì tôi đã thấy đây là nơi mà tôi rất muốn dừng chân.
Để được giúp cho các em có sức khỏe và vui ở trong cuộc.
Ngoài lo cái ăn, giấc ngủ, chăm lo y tế cho các em.
Nhà chùa còn tổ chức cho các em được học tập đầy đủ.
Trong đó có nhiều em sau khi tốt nghiệp lớp 12 được đi học nghề.
Các em ở đây cũng rất là ngoan, được cái sự chăm chút của thầy.
Thầy cả rất là quan tâm, lo cho các em từ cái việc học, ăn, ngủ, nghỉ và kể cả việc hàng năm.
Thầy cũng đều cho các cháu nó đi tham quan là.
Nhập với lại ở trường ngoài.
Đến với trại nuôi dưỡng trẻ mồ côi, trẻ khuyết tật của chùa Kỳ Quan 2.
Mọi người đều cảm động trước những tấm lòng thiện nguyện của các nhà sư và các bảo mẫu đối với các em.
Hôm nay trực tiếp đến đây thì tôi rất là xúc động.
Đối với bản thân tôi thì cũng mong rằng cộng đồng, mọi người cùng nhau chia sẻ, góp một phần nhỏ.
Công sức của mình để tạo điều kiện cho chùa có cái điều kiện tốt hơn để nuôi dưỡng các cháu.
Ngoài chăm lo cho 235 em ăn học, hàng ngày phòng khám từ thiện Chùa Kỳ Quang 2 còn đã tiếp nhận từ 200 đến 300 lượt bệnh nhân.
Đa phần là bệnh nhân nghèo, đến khám bệnh và bốc thuốc miễn phí với hơn 2.000 thang thuốc.
Chỉ tính từ năm 2000 đến cuối năm 2018, cũng đã có hơn 60.000 lượt người đến khám chữa bệnh.
Số lượng thuốc được cấp cho bệnh nhân là 5.430 kg, với tổng kinh phí hơn 50 tỷ đồng từ nguồn đóng góp của các cá nhân, đơn vị, nhà hảo tâm trong và ngoài nước ủng hộ.
Việc nghiên cứu và dùng thảo dược thiên nhiên có nguồn gốc từ trong nước để điều trị các bệnh nan y, bệnh HIV/AIDS của chùa Kỳ Quang Hai đã góp phần phát triển nền y học truyền thống.
Chăm lo và bảo vệ sức khỏe cho người dân. Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành